các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Trở thành khu đô thị công nghệ cao của Đà Nẵng. Tiếp theo chương trình, Tết sớm trên đảo đèn Long Châu. Nhiều bệnh viện lên phương án trực Tết và hỗ trợ bệnh nhân ở lại ăn Tết. Nhân dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, nhằm hỗ trợ cho các gia đình ngư dân có hoàn cảnh khó khăn đón một cái Tết no ấm hơn.
Các cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã dành tặng những suất quà ý nghĩa cho các gia đình.
Ngoài ra, các chiến sĩ Hải đội 202, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 cũng đã tự tay gói bánh chưng.
Trao cho nhiều gia đình ngư dân nơi địa bàn đóng quân tại vùng biển tỉnh Quảng Trị.
Việc làm này càng thắt chặt hơn tình quân dân trong những ngày Tết đến xuân về.
Hạ sĩ Lê Quang Huy là lính mới nhập ngũ, lần đầu tiên Huy được tham gia gói bánh chưng.
Mặc dù chưa thuần thục trong việc gói bánh chưng, nhưng những chiếc bánh này lại chất chứa bao nghĩa tình.

Tết Mậu Tuất năm nay, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đã tặng nhiều suất quà cho bà con ngư dân và gia đình có hoàn cảnh khó khăn ở các xã ven biển miền Trung và đảo Cồn Cỏ.
Nhiều ngư dân ở tỉnh Quảng Trị được nhận những chiếc bánh chưng do chính tay những cán bộ, chiến sĩ tự làm đã mang lại niềm vui và sự xúc động cho bà con.
Cảm ơn đoàn cảnh sát biển cùng các anh là có chương trình tặng quà cho gia đình.
Trong lòng rất hồi hộp và biết ơn các anh.
Còn đối với những người lính cảnh sát biển thì tàu là nhà, biển đảo là quê hương.
Trên con tàu cảnh sát biển 2015 này vẫn còn một gian phòng để đón xuân của các chiến sĩ cảnh sát biển.
Đối với các tàu trực chiến, chúng tôi sẵn sàng làm nhiệm vụ khi có lệnh của trên.
Và đặc biệt là trong cái điều kiện khí hậu thời tiết ở khu vực tỉnh Quảng Trị hết sức là phức tạp.
Chúng tôi đã có công tác chuẩn bị để làm công tác cứu hộ.
Cứu nạn khi có tình huống xảy ra.
Một mùa xuân mới lại về trên khắp vùng quê biển tỉnh Quảng Trị.
Đón Tết năm nay, rất nhiều gia đình ngư dân được ấm cúng.
Bởi bên bà con luôn có những người lính cảnh sát biển cùng đồng hành.
Dù là trong mỗi chuyến ra khơi hay mỗi dịp Tết đến xuân về.
Thưa quý vị và các bạn, không khí Tết cổ truyền dường như đang đến sớm hơn.
Với các cán bộ chiến sĩ và công nhân viên đang làm nhiệm vụ.
Tại đảo đèn Long Châu, huyện đảo Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Thông qua hành trình.
Mang hương vị Tết của đất liền đến với các chiến sĩ đảo đèn Long Châu.
Với lòng yêu nghề và trách nhiệm với công việc.
Nhiều cán bộ chiến sĩ trực đèn đã kiên trì bám biển.
Giữ bình yên cho những chuyến tàu đi về qua ánh sáng không bao giờ tắt.
Của ngọn hải đăng trên đảo.
Đảo Cát Bà đang khoe sắc xuân, cây xanh, thực phẩm và những món quà Tết của đất liền.
Tất cả được vận chuyển lên tàu trên hành trình hơn 1 giờ đồng hồ.
Đến với đảo đèn Long Châu.
Những món quà Tết không chỉ thể hiện tình cảm của đất liền.
Dành tặng cán bộ chiến sĩ biên phòng.
Mà còn mang Tết đến sớm hơn trên đảo đèn Long Châu.
Tết sắp đến thì cán bộ chiến sĩ thì cũng đã chuẩn bị hoa quả và gói bánh chưng.
Để chuẩn bị đón Tết.
Cán bộ chiến sĩ ở trên đài quan sát biên phòng Long Châu.
Luôn xác định rõ cái vai trò trách nhiệm.
Bảo vệ vững chắc cái chủ quyền an ninh biên giới vùng biển.
Là những người ngày đêm vận hành hệ thống báo hiệu.
Luồng hàng hải trên ngọn đèn biển có lịch sử từ năm 1894.
Cán bộ nhân viên trạm quản lý đèn biển Long Châu.
Cũng được đón nhận tình cảm của đất liền.
Mặc dù thường xuyên đón Tết xa nhà.
Nhưng những con người này ngày đêm canh giữ con mắt thần của biển.
Vẫn cảm nhận được không khí Tết vui tươi.
Đầm ấm hiện hữu trên ngọn hải đăng này.
Trong khi ở đất liền đang náo nức chuẩn bị đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Thì ở nơi đảo xa, các cán bộ chiến sĩ và nhân viên đảo đèn.
Cảm nhận Tết đến sớm hơn với những phong vị độc đáo.
Những món quà ý nghĩa từ đất liền gửi tới đảo xa.
Góp phần động viên cán bộ chiến sĩ nơi đây vững tin.
Cống hiến sức mình cho nhiệm vụ cao cả.
Bằng những tấm lòng nhiệt huyết, quyết tâm bám biển.
Giữ đảo, bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Nhằm tạo điều kiện cho tất cả các nhân viên đều được vui xuân đón Tết với gia đình.
Lãnh đạo trạm BOT Sóc Trăng và Bạc Liêu đã quyết định xả trạm.
Trong 2 ngày, từ 22 giờ đêm ngày 15 tháng 2, tức là ngày 30 Tết.
Đến 22 h ngày 17 tháng 2, tức là mùng 2 Tết.
Ngày 13 tháng 2, ông Nguyễn Văn Phương.
Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty trách nhiệm hữu hạn BOT Quốc lộ 1 Sóc Trăng và Bạc Liêu cho biết.
Việc xả trạm 2 ngày lần này nhằm tạo điều kiện cho nhân viên và cả người dân.
Được vui xuân đón Tết vui vẻ cùng với gia đình sau nhiều tháng làm việc vất vả.
Dự án BOT Sóc Trăng bắt đầu từ cầu Trà Quýt.
Xã Thuận Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Đến xã Đại Tâm, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Có tổng chiều dài hơn 16 km, bắt đầu hoạt động vào ngày 1 tháng 6 năm 2017.
Dự án BOT Bạc Liêu, xã Châu Hưng A, huyện Vĩnh Lợi.
Với chiều dài hơn 9 km với tổng số vốn đầu tư hơn 600 tỷ đồng.
Đi vào hoạt động từ ngày 30 tháng 12 năm 2017.
Thời hạn thu phí hoàn vốn khoảng 15 năm.
Nhân dịp Tết Nguyên đán này, tại các bệnh viện trên cả nước.
Có tới hàng nghìn.
Bệnh nhân phải ở lại ăn Tết ngay trong bệnh viện.
Để kịp thời động viên, chia sẻ tới các bệnh nhân và người nhà bệnh nhân.
Nhiều cơ sở y tế đã có chương trình hỗ trợ cũng như có các phần quà.
Để phần nào chia sẻ với những người bệnh và gia đình trong những ngày Tết đến.
Tại các bệnh viện như Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Bệnh viện Phổi Trung ương, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Đều có hàng trăm bệnh nhân phải ở lại ăn Tết.
Các bệnh viện đều có những phần quà gửi đến bệnh nhân và người nhà bệnh viện.
Góp phần chia sẻ tới các bệnh nhân trong dịp Tết của dân tộc.
Ngoài ra, các bệnh viện cũng đều lên kế hoạch, lịch trực cụ thể trong những ngày nghỉ Tết.
Sẵn sàng và khẩn trương ứng phó trong trường hợp cấp cứu tai nạn hàng loạt.
Tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Cục Quản lý Dược thuộc Bộ Y tế đề nghị và yêu cầu các cơ sở y tế.
Cơ sở sản xuất, nhập khẩu thuốc phải bảo đảm cung ứng đủ thuốc.
Phục vụ nhu cầu khám chữa bệnh của người dân trong dịp lễ Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018. Đến thời điểm này thì tại.
Thành phố Cần Thơ, các doanh nghiệp đã chủ động nguồn hàng, bảo đảm đủ hàng hóa.
Để cung ứng với giá bình ổn phục vụ dịp Tết Nguyên đán 2019.
Ngành công thương thành phố cũng thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp nhằm theo dõi.
Để kịp thời giải quyết những khó khăn vướng mắc, hỗ trợ doanh nghiệp trên địa bàn.
Ổn định sản xuất kinh doanh.
Đến nay, các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Cần Thơ đã dự trữ các mặt hàng thiết yếu.
Với tổng giá trị dự trữ hàng hóa trên 4.850 tỷ đồng.
Các đơn vị sản xuất, nhà cung cấp chuẩn bị kế hoạch tăng cường lượng hàng thiết yếu.
Lên từ 2 đến 4 lần so với ngày thường.
Tổng lượng hàng hóa dự kiến cung ứng cho 3 tháng trước, trong và sau Tết.
Được dự trữ dịp này là hơn 130 tấn, tăng 15% so với năm trước.
Tại các điểm bán hàng, sản phẩm đều được niêm yết giá, đảm bảo nguồn gốc, xuất xứ.
Đồng thời, các công ty để bảng thông tin về các mặt hàng tham gia bình ổn.
Tại các kệ hàng nơi dễ thấy.
cũng trong đợt tết nguyên đán
tết nguyên đán mậu tuất và lễ hội xuân hai nghìn mười tám
Công an thành phố Cần Thơ thực hiện đợt cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong toàn ngành công an, bố trí lực lượng thường xuyên tuần tra, kiểm soát.
Điều khiển hướng dẫn giao thông tất cả các ngày trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Đồng thời triển khai giải pháp ngăn chặn đua xe trái phép.
Chống ùn tắc giao thông dịp lễ hội bánh dân gian Nam Bộ.
Đường hoa nghệ thuật, lễ hội giao thừa, các điểm bắn pháo hoa nghệ thuật chào mừng năm mới.
Phối hợp với cơ quan quản lý đường sông tăng cường kiểm tra các bến thủy nội địa.
Phương tiện chở khách ngang sông, tập trung vào các bến phức tạp có lưu lượng khách đông.
Nhằm đảm bảo giao thông thông suốt, đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân vui xuân thuận tiện, an toàn.
Một mùa xuân mới lại đang về trên khắp mọi miền của Tổ quốc.
Nơi ngã ba biên giới, người Hà Nhì phấn khởi, vui tươi vì trong năm qua kinh tế gia đình có nhiều thay đổi đáng kể.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Xín Thầu, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Xã Xín Thầu, huyện Mường Nhé, nơi được gọi là ngã ba biên giới Việt Nam, Lào, Trung Quốc.
Những năm gần đây, với sự quan tâm của cấp ủy chính quyền huyện cùng nỗ lực vươn lên thoát nghèo của người dân.
Kinh tế đã có nhiều khởi sắc.
Ông Bờ Dân Sinh cho biết.
Năm tới gia đình sẽ làm mô hình homestay để khách du lịch đi tham quan mốc A Ba Chải có điều kiện nghỉ lại. Năm 2017 đấy là gia đình có nhiều hơn so với năm trước. Mấy năm trước là vấn đề chăn nuôi trâu bò với là lượng gà. Năm nay thì gia đình làm được cái ao cá rộng là phát triển rất tốt. Và ngoài ra thì gia đình cũng trồng thêm sa nhân để cũng như là cái nuôi già để phát triển kinh tế xã hội gia đình.
Được nhận bằng khen của Thủ tướng vì đã có thành tích xuất sắc trong phong trào phát triển kinh tế.
Vùng đồng bào dân tộc năm hai nghìn mười chín.
Ông Trang Váng Sinh vui mừng lắm vì những thành quả trong năm qua của gia đình.
Đã giúp ông có điều kiện để phát triển thêm trong năm mới.
Nhìn lại một năm qua về lãnh đạo, chỉ đạo và thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế.
Xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh trên cái địa bàn xã.
Thì là cơ bản là xã cũng đạt được.
Về cái công tác.
Xóa đói giảm nghèo.
Đảng ủy chính quyền cũng quyết liệt triển khai.
Và áp dụng vận dụng vào các cái dự án được đầu tư hỗ trợ của trên Đảng, Nhà nước.
Cho nên là qua một năm qua thì là.
Về cái hộ nghèo của xã Sính Thầu là.
Năm cũ thì là 60.
Nhưng mà là cuối năm thì giảm được khoảng 14% hộ nghèo.
Đối với xã Sinh Thầu.
Ở khu vực ngã ba biên giới.
Chúng tôi cũng đã đánh giá.
Xác định đây là một xã có tiềm năng.
Không những cho huyện mà cho cả tỉnh.
Do vậy thì ngay trong nghị quyết của Đảng bộ.
Và thực tế trong việc triển khai.
Chúng tôi đã tổ chức thứ nhất là kêu gọi thu hút đầu tư.
Theo hình thức là PPP.
Đối tác công tư thì hiện nay chúng tôi đã thu hút được một doanh nghiệp.
Đầu tư ở khu vực lối mở của A Pa Chải.
Để tăng cường công tác xúc tiến.
Khu vực lối mở giữa.
Chuyển sang những thông tin khác.
Thưa quý vị, Đà Lạt.
Thành phố được nhiều người ví là thung lũng tình yêu.
Thiên đường mộng mơ và lãng mạn cho các cặp đôi yêu đương vào mùa hẹn ước.
Thời điểm này thì phố núi đang ngập tràn sắc xuân.
Hòa cùng với những giai điệu tình ca.
Tại thung lũng tình yêu đã diễn ra sự kiện hẹn ước tình yêu.
Điểm nhấn của mùa Valentine năm 2017 tại Đà Lạt.
Nơi đây đang hiện hữu một lẽ đường đẹp như một thước phim quay chậm.
Cùng cung đường tình yêu ngập sắc hoa dành cho lễ cưới tập thể của 20 đôi uyên ương phố núi.
Mùa Valentine không chỉ có ý nghĩa với các cặp tình nhân, đôi lứa đang yêu.
Mà cũng là dịp để những trái tim cùng chung nhịp đập xích lại gần nhau.
Hâm nóng tình yêu, cùng nhau du ngoạn những xứ sở lãng mạn.
Và Đà Lạt là điểm đến lý tưởng của tình nhân. Cưới vào cái mùa này thì là gần mùa xuân.
Với lại vào một ngày đặc biệt như 14 tháng 2 thì em cảm thấy rất là vui. Với lại là có rất là nhiều người ở đây thì em cảm thấy là giống như là có một sự đoàn kết của nhiều cô dâu chú rể ở Đà Lạt, cảm thấy rất là vui và hạnh phúc ạ. Thực sự đây là hôm nay một ngày đặc biệt, rất là vui. Đà Lạt mùa Valentine, quyện hòa giai điệu mùa xuân.
Nhịp điệu phố núi như bản Roman, miền Sơn Cước.
Có lẽ thành phố tình yêu Đà Lạt sẽ mãi là nơi hẹn hò lãng mạn của những đôi uyên ương.
Thưa quý vị và các bạn, những ngày này, lãnh đạo và người dân thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Đang tất bật chuẩn bị cho lễ hội Tiên Công 2018 và lễ đón bằng di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Với chủ đề Về miền di sản văn hóa Tiên Công, chương trình khai hội Tiên Công 2019.
Và đón bằng di sản văn hóa phi vật thể quốc gia sẽ diễn ra từ ngày 19 đến ngày 22 tháng 2 năm 2015.
Tức ngày mùng 4 đến ngày mùng 7 tháng Giêng năm Mậu Tuất.
Với nhiều hoạt động văn hóa, thể thao và các trò chơi dân gian phong phú.
Một trong những hoạt động truyền thống đặc sắc nhất trong lễ hội là các đoàn rước cụ thượng.
Bằng kiệu võng đào lên miếu tiên công, các trò chơi dân gian, cờ người.
Chơi đu.
Đúng giao duyên.
Chính vì vậy, ngay từ những ngày trước Tết.
Lãnh đạo địa phương cùng nhân dân đã tất bật chuẩn bị cho lễ hội quan trọng này.
Sự kiện này nhằm giới thiệu quảng bá các giá trị văn hóa đặc sắc trong lễ hội Tiên Công.
Xuất phát từ lịch sử quai đê lấn biển, phát triển kinh tế của những người Thăng Long.
Đi mở đất nơi cửa biển Bạch Đằng.
Cùng với đó là các nét văn hóa truyền thống đặc sắc khác.
Qua đó khơi dậy truyền thống uống nước nhớ nguồn, niềm tự hào dân tộc.
Tinh thần đại đoàn kết, bảo tồn và phát huy những giá trị của di sản văn hóa.
Lễ hội Tiên Công là một trong những lễ hội lớn của tỉnh Quảng Ninh.
Ngày 8 tháng 5 năm 2017, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã ban hành quyết định.
Về việc công bố danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia đối với lễ hội Tiên Công của tỉnh Quảng Ninh.
Trong phần tin quốc tế.
NATO thành lập hai bộ tư lệnh mới tại Mỹ và Đức.
Tổng thống Mỹ xem xét lại quan hệ thương mại với Trung Quốc và Hàn Quốc.
Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO sẽ thành lập hai bộ tư lệnh mới tại Mỹ và Đức.
Trong nỗ lực nhằm nâng cấp hệ thống chỉ huy của liên minh quân sự này lần đầu tiên kể từ khi kết thúc chiến tranh lạnh.
Lãnh đạo NATO đã xác nhận thông tin này ngay trước thềm khai mạc Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng NATO vào ngày 14 tháng 2.
Phát biểu với báo giới tại Bruxelles, Bỉ, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cho biết Bộ Tư lệnh tại Mỹ sẽ chịu trách nhiệm bảo đảm an ninh hàng hải tại Đại Tây Dương.
Trong khi Bộ Tư lệnh tại Đức sẽ tập trung hỗ trợ di chuyển lực lượng và vận chuyển khí tài tại khu vực châu Âu.
Trước đó, một nguồn tin cho biết bộ chỉ huy mới của NATO sẽ được thành lập tại đảo Norfolk, bang Virginia, Mỹ và Ulm, miền Nam nước Đức hoặc tại Cologne của nước Đức.
Đây là hai địa điểm ở Đức hiện đã có cơ sở của NATO và các cơ sở đa quốc gia.
Việc thành lập hai bộ tư lệnh mới này cần khoảng 1.500 nhân lực, sẽ là sự mở rộng quy mô đầu tiên trong vòng 2 thập kỷ qua kể từ khi NATO cắt giảm mạnh nhân sự năm 2011.
Chi tiết kế hoạch trên sẽ được đưa ra thảo luận tại Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng nhóm họp trong 2 ngày 14, 15 tháng 2 tại Bruxelles.
Ngoài chủ đề này, các bộ trưởng cũng sẽ thảo luận về việc chia sẻ công bằng các khoản chi phí, hợp tác với Liên minh châu Âu và vai trò của liên minh này trong việc hỗ trợ ổn định và tham gia vào cuộc chiến chống khủng bố.
Ngoại trưởng Hà Lan Halbe Zijlstra đã tuyên bố từ chức sau khi thừa nhận nói dối về việc từng dự một cuộc gặp vào hồi năm 2006 mà tại đây Tổng thống Nga Putin được cho là đã đề cập đến một kế hoạch mở rộng tầm ảnh hưởng của nước Nga trong khu vực.
Phát biểu trong phiên điều trần tại Hạ viện Hà Lan, ông Zijlstra cho biết đã đệ đơn từ chức lên nhà vua Hà Lan do cho rằng tình hình hiện nay có thể gây phương hại đến hoạt động của Bộ Ngoại giao.
Quyết định này được ông Zijlstra đưa ra một ngày sau khi ông thừa nhận đã nói dối về việc.
Tổng thống Putin đã đưa ra một chiến lược mới về khu vực tại một cuộc gặp với giới doanh nhân mà trên thực tế ông Zijlstra không hề có mặt.
Ngay lập tức phe đối lập đã yêu cầu ông phải từ chức.
Vụ bê bối đã khiến chính phủ liên minh của Thủ tướng Mark Rutte gặp nhiều khó khăn, đồng thời khiến quan hệ giữa Hà Lan và Nga trở nên căng thẳng.
Hiện chính phủ của Thủ tướng Rutte chỉ chiếm đa số tối thiểu tại Quốc hội với chênh lệch duy nhất một ghế.
Tổng thống Mỹ Donald Trump mới đây tuyên bố sẽ xem xét lại thỏa thuận thương mại với Hàn Quốc nhằm bảo đảm những điều khoản thuận lợi hơn.
Đồng thời đe dọa sẽ đưa ra các biện pháp trừng phạt thương mại trả đũa chống lại Trung Quốc.
Trong cuộc họp tại Nhà Trắng, Tổng thống Donald Trump gọi thỏa thuận thương mại tự do FTA được Mỹ và Hàn Quốc ký kết hồi năm 2012 là một thảm họa.
Và là một thỏa thuận tồi khi không mang lại điều gì ngoài sự thiệt hại. Ông cam kết Mỹ sẽ đàm phán lại một thỏa thuận công bằng hoặc hủy bỏ hoàn toàn thỏa thuận trên.
Ông cũng cho biết ông cũng đang xem xét các biện pháp trừng phạt thương mại đối với Bắc Kinh khi cáo buộc Trung Quốc đang gây nhiều thiệt hại cho ngành công nghiệp nhôm và thép của Mỹ do tình trạng bán phá giá.
Ông cũng khẳng định sẽ cân nhắc mọi phương án và sẽ có thời gian từ nay đến ngày 11 tháng 4 và 20 tháng 4 để quyết định có áp đặt thuế quan hay hạn ngạch đối với các sản phẩm thép và nhôm nhập từ Trung Quốc hay không.
Phát biểu của Tổng thống Donald Trump được đưa ra một ngày sau khi ông chỉ trích Hàn Quốc và Trung Quốc cùng với Nhật Bản về thặng dư thương mại của những nước này với Mỹ.
Ở một diễn biến khác, Bộ Ngoại giao Mỹ tuyên bố sẽ tiếp tục áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với Nga cho tới khi quốc gia này thực hiện đầy đủ các cam kết theo Hiệp định Minsk.
Tuyên bố trên được đưa ra trong bối cảnh kỷ niệm lần thứ ba Hiệp định Minsk.
Trong một tuyên bố, phát ngôn viên của Bộ Ngoại giao Mỹ Heather Nauert cho rằng Nga vẫn tiếp tục phủ nhận sự tham gia trực tiếp của mình trong cuộc xung đột tại miền đông Ukraine.
Trong khi các lực lượng do Nga lãnh đạo từ chối việc tiếp cận Tổ chức An ninh và Hợp tác châu Âu OSCE.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ khẳng định sẽ tiếp tục áp dụng các biện pháp trừng phạt cho tới khi Nga thực hiện đầy đủ các cam kết theo Hiệp định Minsk trả bán đảo Crimea về cho Ukraine.
Quan hệ giữa Nga và phương Tây trở nên căng thẳng sau khi lực lượng được Mỹ và phương Tây ủng hộ tiến hành các cuộc biểu tình bạo lực lật đổ Tổng thống Ukraine Viktor Yanukovych hồi năm 2014.
Dẫn đến việc bán đảo Crimea được sáp nhập vào Nga sau cuộc trưng cầu ý dân vào tháng 3 năm 2014 và cuộc xung đột ở miền đông Ukraine giữa lực lượng đòi độc lập và quân chính phủ.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.